Ngày 4 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã làm việc với tỉnh Hưng Yên về tình hình sản xuất tiêu thụ nông sản, đặc biệt là tiêu thụ nhãn.
Tỉnh Hưng Yên hiện có khoảng 3.800 hecta nhãn cho thu hoạch. Năm nay nhãn được mùa cho sản lượng ước đạt hơn 41.000 tấn, tăng khoảng 20% so với năm trước.
Hiện nay tỉnh Hưng Yên đang đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu tiêu thụ nhãn cho nông dân.
Sau khi đi thăm kiểm tra hai vùng nhãn ở huyện Khoái Châu và thành phố Hưng Yên, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh.
Tỉnh Hưng Yên cần tiếp tục đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp, rà soát lại quy hoạch nông nghiệp để chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi hiệu quả.
Xây dựng phát triển nền nông nghiệp ven đô, đưa khoa học công nghệ vào sản xuất, phát triển nông nghiệp kết hợp với du lịch, đẩy mạnh công tác truyền thông, xúc tiến thương mại tiêu thụ nhãn bằng nhiều hình thức.